Trên tuyến đường dẫn ra cao tốc tp Hcm Trung Lương đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đã có hai người thiệt mạng, một người bị thương sau vụ tai nạn.
Xe tải mang biển số 61C34117 chạy trên đường Võ Trần Trí, hướng từ đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương ra quốc lộ 1.
Khi đến cầu Chợ Đệm, huyện Bình Chánh thì gặp sự cố nên tài xế dừng xe ở làn đường sát giải phân cách để kiểm tra.
Khi đó xe tải mang biển số 69C00634 chạy cùng chiều tông thẳng vào đuôi xe.
Vụ tai nạn đã làm hai tài xế bị thiệt mạng tại chỗ, một phụ xe bị thương được đưa đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt để phân luồng, điều tra nguyên nhân và di rời hiện trường vụ tai nạn.